Công an phường Hương Long, thành phố Huế vừa quyết định xử phạt hành chính đối với bà Lê Thị Én, sinh năm 1967, trú tại 14 Lê Quang Quyền, phường Hương Long, thành phố Huế, về hành vi dùng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt tài sản của du khách lúc mua bán hàng trước khu vực chùa Linh Mụ.
Theo đó, chiều ngày 17 tháng 4 năm 2019, lực lượng công an bắt quả tang Lê Thị Én bán 1,7 kg măng cụt cho một du khách nước ngoài giá 100.000 đồng. Tuy nhiên, khi du khách đã đưa 1 triệu đồng thì bà Én nhanh chóng bỏ vào túi và không trả lại tiền thừa.
Ngay sau đó, khi bị đưa về trụ sở công an làm việc, bà Én đã khai nhận hành vi chiếm đoạt tài sản của du khách nói trên. Ngày 3 tháng 5, Công an phường ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với bà Lê Thị Én về hành vi dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Với mức phạt là 1.500.000 đồng và trao trả lại 1 triệu đồng tiền bà Én đã chiếm đoạt cho du khách bị hại.